Vong tại bệnh viện. Chiều cùng ngày, Tiến đến công an phường Đông Xuyên đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình. Một nhóm thanh thiếu niên mang theo dao và vỏ chai thủy tinh điều khiển xe máy dạo khắp các phố.
Khi phát hiện các nhóm thanh niên lạ thì chúng sẵn sàng lao vào ẩu đả, hành hung, gây thương tích.
Các đối tượng đã đứng ra thành lập các nhà máy sản xuất gia công các loại thực phẩm bảo vệ sức khỏe giả để bán ra thị trường nhằm trục lợi.
Mỗi sản phẩm các đối tượng hưởng lợi gấp hàng chục lần so với giá trị ban đầu.
Sau khi hàng hóa được sản xuất, các đối tượng xây dựng một hệ thống đội ngũ nhân viên thị trường đông đảo tiếp cận các nhà thuốc, phòng khám và một số đại lý thuốc tân dược để bán các sản phẩm hàng giả đến tay người tiêu dùng.
Mặt khác, các đối tượng cũng triệt để lợi dụng các trang thương mại điện tử, các mạng xã hội để bán hàng.
Gần 7.000 bao thuốc lá không rõ nguồn gốc vừa mua từ một tàu hàng nước ngoài đang chuẩn bị vận chuyển từ thành phố Vũng Tàu về thành phố Hải Phòng thì bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt giữ.
Trước đó vào lúc 9 h 30 phút ngày 24 tháng 10 tại cảng vụ đường thủy nội địa số 127C Trần Phú, phường 5, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tổ tuần tra thuộc trạm kiểm tra giám sát trên sông, Ban chỉ huy biên phòng cửa khẩu Cảng Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong lúc thực hiện nhiệm vụ đã phát hiện 15 thùng các tông được bọc trong bao ni lông màu đen tại bờ biển gần cảng thủy nội địa.
Qua kiểm tra bên trong có 2.000 bao thuốc lá nhãn hiệu Davidoff và 4.810 bao thuốc lá nhãn hiệu Thăng Long.
Qua điều tra xác minh, đơn vị đã xác định được số thuốc lá điếu trên được lấy xuống từ tàu Jin Honda 16, quốc tịch Sierra Leone.
Vào ngày 25 tháng 10, ông Nguyễn Minh Tiến, thuyền trưởng của tàu Jin Hongda 16 đã đến trình diện và khai nhận toàn bộ số thuốc lá trên là của mình với mục đích là để sử dụng.
Vào chiều tối qua tại tuyến đường liên xã xã Yalo, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai xảy ra vụ va chạm giữa hai xe máy khiến 4 người tử vong.
Cú va chạm quá mạnh khiến bốn thanh thiếu niên trên hai xe này văng ra đường.
Nhiều người đi qua đã đến hỗ trợ nạn nhân nhưng ba người đã tử vong tại chỗ, một người tử vong khi đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thực hiện tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã thực hiện tổng kiểm soát 483.873 trường hợp, phát hiện và xử lý 65.954 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 80 tỷ đồng.
Đối với xe ô tô.
Vận tải hành khách xử lý hơn 48.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, phạt tiền hơn 50 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn các loại hơn 3.600 trường hợp, tạm giữ 340 phương tiện.
Một số hành vi vi phạm tập trung xử lý như vi phạm nồng độ cồn, chất kích thích, vi phạm về tốc độ, không có giấy phép lái xe, có giấy phép lái xe nhưng không phù hợp với loại xe đang điều khiển hay chở quá số người quy định.
đối với xe ô tô xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container xử lý hơn mười bảy năm trăm sáu mươi chín trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông phạt tiền hơn ba mươi tỷ đồng tước giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn các loại hơn một bảy trăm bảy mươi chín trường hợp tạm giữ hai trăm năm mươi năm phương tiện

Tháng thực hiện tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hàng hành khách.
Và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container với tinh thần quyết liệt.
Không có ngoại lệ, không có vùng cấm, Công an tỉnh Đồng Tháp cũng đã phát hiện.
Và xử lý hàng trăm trường hợp vi phạm.
Vì vậy, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an Đồng Tháp đã tập trung kiểm tra.
Đối với xe ô tô kinh doanh vận tải với các lỗi vi phạm về nồng độ cồn.
Ma túy, xe hết niên hạn sử dụng, quá hạn kiểm định, quá khổ, quá tải.
Tốc độ, phần đường, làn đường, dừng đỗ, đón trả khách không đúng nơi quy định.
Trở quá số người quy định, lệnh vận chuyển, tuyến đường, lịch trình.
Hành trình vận tải, danh sách hành khách.
Qua 2 tháng thực hiện đợt tổng kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông ở tỉnh Đồng Tháp.
Đã tổ chức hơn 2.000 ca tuần tra kiểm soát với gần 10.000 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Qua đó dừng trên 4.000 lượt phương tiện để kiểm tra, phát hiện, xử lý 396 trường hợp vi phạm.
Phổ biến ở các lỗi vi phạm như chạy quá tốc độ cho phép, dừng xe.
Đỗ xe, đón trả khách không đúng nơi quy định, chở hàng trong khoang chở khách.
Hợp đồng vận chuyển không đúng quy định, không có hoặc không mang hợp đồng vận chuyển, giấy vận tải.
Phạt tiền trên 540 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 60 trường hợp, tạm giữ 5 phương tiện.
Đúng nơi quy định, không chạy quá tốc độ, chở quá số người, chở quá khổ, quá tải, góp phần đảm bảo an toàn giao thông trên những tuyến đường.